Chiều nay ngày 5 tháng 9 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Canada Stéphane Dion đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước bày tỏ vui mừng về chuyến thăm chính thức đầu tiên tới Việt Nam.
Cũng như đánh giá cao những đóng góp của Bộ trưởng Stéphane Dion cho quan hệ Việt Nam Canada thời gian vừa qua.
Khẳng định Việt Nam coi trọng và mong muốn tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác nhiều mặt với Canada.
Sẵn sàng cùng Canada đưa quan hệ và hợp tác hai nước đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả.
Chủ tịch nước bày tỏ hài lòng về quan hệ hai nước thời gian qua tiếp tục phát triển trên nhiều lĩnh vực.
Đánh giá cao cam kết của Canada tiếp tục dành ODA cho Việt Nam.
Tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong các lĩnh vực mà Canada có thế mạnh như ứng phó biến đổi khí hậu, xóa đói giảm nghèo và an toàn thực phẩm.
Cảm ơn Canada về khoản viện trợ 15 triệu đô la Canada cho dự án giúp Việt Nam ứng phó với biến đổi khí hậu.
Mà Bộ trưởng Stéphane Dion vừa tuyên bố trong chuyến thăm.
Chủ tịch nước mong muốn Quốc hội Canada sớm thông qua hiệp định TPP để hiệp định này đi vào thực thi nhằm thúc đẩy thương mại tự do tiêu chuẩn cao ở khu vực.
Bộ trưởng Stephen Dion khẳng định Canada coi trọng và đánh giá cao vai trò các cơ chế diễn đàn đa phương ở khu vực như là APEC.
Và mong muốn tham gia đầy đủ và tích cực vào các cơ chế này.
Hai bên ủng hộ thúc đẩy giải quyết tranh chấp ở Biển Đông bằng biện pháp hòa bình, tôn trọng đầy đủ tiến trình ngoại giao và pháp lý.
Trên cơ sở tuân thủ luật pháp quốc tế để duy trì hòa bình, ổn định, an ninh, tự do hàng hải, hàng không trong khu vực Biển Đông.